Quốc hội tiến hành thảo luận tại hội trường về dự kiến chương trình giám sát năm 2019 của Quốc hội.
Nhiều vấn đề bức xúc đã được các đại biểu đề nghị đưa vào chương trình giám sát tối cao năm 2019 của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Sáng nay, thảo luận tại hội trường về dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội năm 2000.
Nhiều vấn đề nóng gây bức xúc trong thời gian qua được các đại biểu đề nghị đưa vào chương trình giám sát tối cao của Quốc hội trong năm 2019.
Theo đại biểu Đặng Thị Phương Thảo, hiện nay bạo hành và xâm hại trẻ em đang là vấn đề rất đáng quan tâm của toàn xã hội.
Và trong các phiên chất vấn vừa qua, nhiều đại biểu đã lên tiếng, số liệu của Bộ Công an cho thấy trong 5 tháng đầu năm 2018 đã xảy ra 682 vụ xâm hại tình dục.
Trong đó xâm hại tình dục trẻ em chiếm 84.
Nước ta có trên 15 cơ quan tổ chức bảo vệ trẻ em, nhưng tình trạng này vẫn diễn ra phức tạp, thậm chí có dấu hiệu gia tăng.
Qua theo dõi trả lời chất vấn của các bộ trưởng, tôi thấy.
Chủ yếu đó là công tác phổ biến tuyên truyền để nâng cao nhận thức của mọi người dân.
Tăng cường phối hợp giữa các cơ quan chức năng trong thực thi pháp luật để bảo vệ quyền trẻ em.
Tập trung xử lý các vụ việc một cách kịp thời.
Theo tôi, nếu các giải pháp mới dừng lại ở mức như vậy sẽ không thật sự hiệu quả.
Theo tôi, động thái mà Quốc hội cần thực hiện để bảo vệ quyền lợi của trẻ em phải kịp thời, mạnh mẽ và quyết liệt hơn nữa.
Do đó, để khắc phục, giải quyết vấn đề một cách triệt để.
Tôi đề nghị cần bổ sung nội dung liên quan tới tình trạng bạo hành và xâm hại trẻ em vào chương trình giám sát của Quốc hội năm 2019.
Cho rằng chính sách dân tộc hiện nay đang là vấn đề rất cần thiết.
Đại biểu Lưu Bình Nhưỡng cho biết, giám sát thực hiện chính sách dân tộc miền núi chưa được quan tâm thích đáng.
Một số cuộc giám sát của Hội đồng Dân tộc và các ủy ban của Quốc hội chỉ cơ bản giải quyết các vấn đề mang tính khoanh vùng.
Tính chất lẻ tẻ, hiệu lực giám sát chưa cao.
Bà con hiện nay đang rất.
Trông chờ vào một cái sự hoạch định chính sách cả về mặt thể chế, cả mặt nhận thức và vấn đề hành động.
Đề nghị Quốc hội nghiên cứu ra nghị quyết về việc giao chỉ tiêu giám sát cho các đại biểu Quốc hội.
Để nâng cao vai trò và vị trí của đại biểu Quốc hội và đồng thời cũng là để thực hiện cái trách nhiệm của đại biểu Quốc hội.
Được quy định tại Hiến pháp và Luật Tổ chức Quốc hội.
Tôi thấy rằng trong những năm qua đây là vấn đề chúng ta còn bỏ ngỏ.
Cùng chung sự quan tâm về vấn đề dân tộc thiểu số, đại biểu Âu Thị Mai nêu vấn đề tỷ lệ hộ nghèo vùng dân tộc chiếm khoảng 70% tổng số hộ nghèo cả nước. Chính phủ, các bộ ngành, địa phương đã ban hành rất nhiều chính sách.
Hiện vẫn còn nhiều thôn bản chưa có điện lưới quốc gia, số hộ thiếu đất ở, đất sản xuất cao, thống kê có khoảng trên 80.000 hộ thiếu đất ở, 221.000 hộ thiếu đất sản xuất.